Cơ quan công an. Thưa quý vị và các bạn, một băng nhóm chuyên thuê xe ô tô đi dàn dựng cảnh móc túi của người dân.
Vừa bị đội điều tra tổng hợp của công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt xóa thành công.
Nhóm này gồm Võ Ngọc Thạnh, trú tại xã Mỹ Chánh, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Phan Văn Toàn, trú tại xã Lâm Sơn, huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận.
Và một đối tượng nữ tên Lan trú tại tỉnh Đắk Lắk, chưa rõ nhân thân lai lịch, hiện đã bỏ trốn.
Theo lời khai ban đầu, do có mối quan hệ quen biết từ trước nên ngày 31 tháng 5.
Thạnh và Toàn rủ nhau lên thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tại đây cả hai đã móc nối với đối tượng Lan.
Sau đó cả ba thuê nhà nghỉ ở lại rồi lên kế hoạch thuê xe ô tô 7 chỗ.
Làm phương tiện giả vờ vận chuyển hành khách để thực hiện hành vi móc túi.
Sau khi bàn bạc cụ thể, Thạnh là người lái xe, Toàn và Lan ngồi băng ghế sau.
Sau đó cả ba điều khiển xe đi trên các tuyến phố thành phố Buôn Ma Thuột.
Khi thấy người nào đón xe là chúng dừng lại rồi treo kéo khách lên xe.
Khách nói đi đến đâu chúng cũng chở.
Khi khách đã lên xe thì Toàn và Lan sẽ ra tay móc túi lấy cắp tài sản rồi tìm cách đuổi khách xuống.
Sau là cái dịp mà ngày dịch bệnh tôi có rảnh rỗi thất nghiệp là cái lên trên Đắk Lắk này. Sau đó là liên hệ với Toàn thuê một chiếc xe 7 chỗ Innova. Sau đó hẹn Toàn với chị Lan để gặp để đi làm.
Thì tôi là lái xe, còn Toàn là ngồi sau thì cho khách lên rồi lấy cơ hội để lấy tiền của người ta.
Bước đầu các đối tượng khai nhận chỉ trong một tuần qua.
Chúng đã dụ khách lên xe và thực hiện được 3 vụ móc túi với số tiền chiếm đoạt trên 10 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền này cả ba đã chia nhau tiêu xài cá nhân.
Qua cái vụ việc này, chúng tôi muốn khuyến cáo người dân hai vấn đề.
Cái thứ nhất là những ai là bị hại của cái nhóm đối tượng này với cái phương thức thủ đoạn như trên.
Thì đề nghị liên hệ ngay với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Để trình báo nội dung để chúng tôi có căn cứ xử lý đối tượng thêm các cái hành vi, các cái vụ trộm khác.
Cái vấn đề thứ hai, cảnh báo người dân khi đón xe mà xe dù.
Xe không rõ.
Các cái hãng và xe, đặc biệt là các cái loại xe mà 7 chỗ.
Đưa đón trong cái địa bàn phạm vi các tuyến huyện hoặc các tuyến liên tỉnh.
Thì phải hết sức cảnh giác với cái phương thức thủ đoạn của cái nhóm đối tượng này.
Khi lên thì các đối tượng sẽ nhanh chóng thực hiện hành vi móc túi.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định tạm giữ hình sự 3 tháng đối với Thạnh và Toàn.
Để tiếp tục điều tra mở rộng, đồng thời truy bắt đối tượng Lan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân huyện Lộc Ninh của tỉnh Bình Phước phối hợp với xã Lộc Thành.
Đã tiến hành kiểm điểm đối với hai vợ chồng bà Tô Thị Ngon và ông Hà Xuân Trường.
Trú tại ấp Tân Bình 1, xã Lộc Thành.
Về hành vi vi phạm pháp luật trong việc đăng nhập mạng xã hội, bình luận các nội dung tiêu cực kích động.
Vào khoảng năm 2016 đến tháng 3 năm 2020.
Bà Ngon và ông Trường sử dụng điện thoại thông minh để đăng nhập mạng xã hội tiêu cực.
Của các đối tượng phản động thù địch với nhà nước và chế độ xã hội Việt Nam.
Chia sẻ, bình luận các nội dung tiêu cực kích động.
Nghiêm trọng hơn là bà Ngon đã trực tiếp tuyên truyền lôi kéo ba người dân địa phương cùng tham gia.
Đối với ông Hà Xuân Trường cũng thường xuyên vào các trang mạng xã hội tiêu cực.
Tải các tài liệu tham gia cái gọi là Đệ Tam Cộng Hòa.
Là một hình thức tập hợp lực lượng của tổ chức khủng bố.
Hành vi của vợ chồng bà Ngon ông Trường thì đã phạm vào điều.
109 Bộ luật hình sự nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, đủ điều kiện để truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tuy nhiên, xét thấy các đương sự là người có nhận thức xã hội hạn chế.
Nhẹ dạ cả tin đã nhận ra lỗi lầm và chưa gây hậu quả nghiêm trọng.
Nên cơ quan chức năng tiến hành kiểm điểm công khai tại địa phương nhằm giáo dục răn đe.
Thưa quý vị, hiện nay thì tội phạm mua bán, tàng trữ trái phép vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ gia tăng các hoạt động mua bán, trao đổi các loại linh kiện vũ khí trên không gian mạng.
Với nhiều thủ đoạn tinh vi để đối phó với cơ quan chức năng.
Tại tỉnh Thái Bình thì các đơn vị công an trên địa bàn đã chủ động triển khai các biện pháp đấu tranh xử lý.
Trong những tháng đầu năm nay thì nhiều ổ nhóm đối tượng có hành vi mua bán, tàng trữ vũ khí.
Giao dịch trên không gian mạng đã bị bóc gỡ trong thời gian ngắn.
Đây là kho linh kiện các loại vũ khí tự chế vừa bị lực lượng công an huyện Hưng Hà phát hiện bắt giữ.
Trong số này gồm một khẩu súng đã lắp ráp hoàn thiện, 33 nòng súng, 22 khung súng, 22 báng súng.
Cùng các loại linh kiện khác để lắp ráp đồng bộ một khẩu súng tự chế.
Bốn đối tượng trong ổ nhóm này đều trú tại tỉnh Bắc Giang và đến địa bàn huyện Hưng Hà.
Tỉnh Thái Bình thuê nhà trọ để sinh sống và làm kho hàng buôn bán linh kiện súng tự chế.
Mọi hoạt động giao dịch mua và bán chúng đều thực hiện qua mạng xã hội và vận chuyển hàng qua đường bưu điện.
Trinh sát thì trong thời gian vừa qua thì lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Hưng Hà phát hiện một số cái nhóm đối tượng, là các đối tượng là giao bán các cái loại súng săn trên cái mạng xã hội YouTube. Qua công tác đấu tranh thì chúng tôi cũng đã bắt giữ một cái nhóm đối tượng, 4 đối tượng người Bắc Giang. Các đối tượng này thì với cái thủ đoạn là các đối tượng là thường mở các cái kênh YouTube giao bán các cái loại súng trên mạng xã hội.
Khi mà cái người mua có nhu cầu thì các đối tượng sẽ gửi qua cái đường bưu điện.
Qua đấu tranh thì chúng tôi thấy các nhóm đối tượng này là bán nhiều trên các địa bàn tỉnh thành của cả nước.
Đối tượng Nguyễn Trung Kiên, trú tại phường Bồ Xuyên, thành phố Thái Bình.
Cũng vừa bị Công an tp Thái Bình xử lý về hành vi vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Với lý do mua súng săn, Kiên đã lên mạng xã hội đặt mua linh kiện và lắp ráp thành khẩu súng hoàn thiện.
Thì mở cái YouTuber trên mạng ra thì mình tham khảo, mình xem, thì mình thích thì là mình đăng ký với nó thôi. Nó có sẵn các số điện thoại trên cái YouTuber nó quảng cáo rồi.
thứ khi mà nó đồng ý thì nó gọi mình nạp cho nó một cái thẻ năm mươi một trăm linh nghìn
xong rồi nó gửi tên tuổi địa chỉ nó gửi từng gói một về cho mình
Việc các đối tượng giao dịch hoàn toàn trên mạng internet khiến công tác điều tra đấu tranh với tội phạm này hết sức khó khăn.
Các đối tượng đều không lộ diện và thường dùng tài khoản ảo, sim giác để giao dịch.
Việc giao hàng và chuyển tiền đều thông qua hệ thống ngân hàng hoặc dịch vụ thu hộ của các công ty chuyển phát.
Một khẩu súng sẽ tháo rời từng bộ phận để đóng gói gửi hàng và bên ngoài ghi tên mặt hàng khác để tránh bị phát hiện.
Đấu tranh thì các cái đối tượng này khi mà giao bán các cái mặt hàng trên thì các đối tượng gần như là không xuất hiện.
Các cái cơ sở dịch vụ như là chuyển phát nhanh thì đều đến một cái điểm ở công cộng.
Xong đó giao để cho những cái người dịch vụ.
Shipper này là chuyển đến cái tay người mua.
Ngoài ra thì một số các nhóm đối tượng khác thì còn gửi như là dao, kiếm dưới các cái vỏ bọc.
Như là bên ngoài bưu phẩm là ghi là cần câu này, phụ kiện xe ô tô.
Đây cũng là những cái hung khí mà để các đối tượng khi mà có những cái việc xô xát xảy ra.
Là dễ gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Việc đấu tranh làm rõ ổ nhóm đối tượng có hành vi vi phạm liên quan đến vũ khí vật liệu nổ.
Góp phần rất lớn vào công tác đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đồng thời, lực lượng công an Thái Bình cũng đang đẩy mạnh tuyên truyền đến quần chúng nhân dân.
Nhận thức rõ về những hành vi vi phạm pháp luật có liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Từ đó, tự giác giao nộp và tố giác hành vi vi phạm trong lĩnh vực này.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Lê Thanh sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại tổ 2, cụm 1, phường Xuân La, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Đối tượng Đỗ Thanh Bình sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại 290 Quang Trung 1, phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Hoàng Thị Dung sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn 4, xã Hoàng Trạch, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.